Ngay sau khi đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến Geneva, Thụy Sĩ, tham dự Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới IPU 138, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp gỡ và làm việc với Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới, bà Gabriela Cuevas Barron.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch IPU Gabriela Cuevas Barron đánh giá cao vai trò tích cực của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam trong việc tham dự đầy đủ các sự kiện của IPU, To go to APPF because the for IPU, the and I am really happy because we are going to have committee asked me to have a talk thể hiện vai trò là thành viên tích cực trong IPU, đồng thời chia sẻ hiện nay IPU đưa ra dự thảo về tầm nhìn IPU giai đoạn 2017-2021 với nhiều chương trình hành động, chính sách bao trùm lớn, bày tỏ mong muốn Quốc hội Việt Nam tiếp tục hỗ trợ, ủng hộ IPU. the different concerns.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, trong gần 40 năm là thành viên của IPU, Quốc hội Việt Nam và IPU có mối quan hệ hợp tác chặt chẽ và mang lại những hiệu quả thiết thực. Quốc hội Việt Nam luôn ghi nhận sự hỗ trợ, giúp đỡ của IPU.
Nhờ sự hỗ trợ giúp đỡ đó, vai trò của Quốc hội Việt Nam trong IPU đã được nâng cao, thể hiện qua việc các thành viên IPU đã hai lần tín nhiệm bầu Việt Nam vào Ban chấp hành IPU nhiệm kỳ
Và nhiệm ký 2015-2019. Chia sẻ về những tình cảm tốt đẹp đối với đất nước và con người Việt Nam.
Chủ tịch IPU đồng thời là thượng nghị sĩ của Mexico đã đánh giá mối quan hệ giữa Mexico và Việt Nam đang phát triển tốt đẹp. Cả hai nước đều là những thành viên tích cực trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.